Sau khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tiêu hủy số thủy sản bẩn tồn kho trên địa bàn.
Bộ Y tế và các ngành chức năng công bố sự an toàn của các loại cá tầng nổi.
Và độ an toàn của các vùng biển miền Trung.
Thì thị trường hải sản trên địa bàn Hà Tĩnh đã bắt đầu tăng nhiệt.
Hoạt động đánh bắt cũng đang sôi động trở lại sau nhiều tháng chầm lắng.
Do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Hơn một tháng nay, tại cảng cá Thạch Kim, hoạt động đánh bắt gần như trở lại bình thường.
Các loại cá tầng nổi có trong danh mục an toàn do Bộ Y tế công bố và niêm yết.
Đã được ngư dân đánh bắt và tiêu thụ với số lượng lớn.
Cùng với nghề khai thác, hoạt động kinh doanh mặt hàng hải sản tại các cảng cá cũng đã bắt đầu sôi động.
Lượng khách đến mua hải sản tại các chợ trung tâm và các điểm bán hải sản nhỏ lẻ đều tăng đột biến.
các loại cá tầng nổi có trong danh mục an toàn do bộ y tế công bố và niêm yết đã được người dân đánh bắt
Theo nhiều tiểu thương kinh doanh mặt hàng hải sản, trong khi thị trường tiêu thụ hải sản bắt đầu ấm lên.
Thì gần đây, khi tỉnh tiến hành tiêu hủy 300 tấn hải sản có độc tồn đọng tại các kho cấp đông, số khách hàng lại bị giảm sút đáng kể.
Và sử dụng hải sản đã được niêm yết trong danh mục các loại hải sản an toàn do Bộ Y tế công bố.